Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn máy bay ATR 42 của hãng Trigana Air Service.
Các nhà điều tra của Indonesia ngày hôm nay cho biết, bước đầu phát hiện 9 người có tên trong danh sách chính thức đi trên chiếc máy bay này đã không lên máy bay mà thay vào đó là 9 người khác.
Phát hiện trên được đăng tải trên một trang báo mạng của Indonesia, dẫn nguồn tin từ cảnh sát tỉnh Papua, nơi máy bay bị rơi.
Trước đó, 54 người có tên trong danh sách chính thức đi trên chiếc máy bay xấu số được công bố trên Antara News, nhưng cảnh sát đã cho biết một danh sách khác với những cái tên khác.
Đến nay, mặc dù xác của chiếc máy bay ATR 42 đã được máy bay tìm kiếm phát hiện, nhưng đội cứu hộ vẫn chưa tới được hiện trường do khu vực xảy ra tai nạn có địa hình hiểm trở.